Thời gian gần đây, tình hình tội phạm giết người, cướp tài sản do các đối tượng là người dưới 18 tuổi thực hiện.
Từng lúc từng nơi còn diễn biến phức tạp.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống, cự cãi nhau qua mạng xã hội hay muốn có tiền ăn chơi.
Các đối tượng rất manh động đã ra tay sát hại nạn nhân, để lại những hậu quả đau lòng.
Không chỉ cho bản thân, gia đình mà còn cả xã hội.
Những vụ việc gần đây là hồi chuông cảnh báo về tình hình trên.
Phản ánh tại địa bàn tỉnh Cà Mau.
Vào tối ngày 9 tháng 3, tại ấp Hoàng Lân, xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc nhậu, nhóm của Trương Nhật Linh sinh năm 2002 và Thái Trung Lĩnh, 15 tuổi.
Cùng một số đối tượng khác nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với một nhóm thanh niên khác.
thậu quả hai nam thanh niên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám và một nghìn chín trăm chín mươi chín bị đâm chết tại chỗ
1999 bị đâm chết tại chỗ. Còn tại huyện Đầm Rơi cũng đã.
Xảy ra một vụ án nghiêm trọng trên địa bàn ấp Cái Ngay, xã Thanh Tùng.
Do là hàng xóm thường xuyên đến nhà chơi, tối ngày 24 tháng 2, biết ông Phuông ở nhà một mình.
Nam thanh niên 17 tuổi đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Trong lúc thực hiện hành vi thì bị ông Phuông phát hiện, đối tượng đã dùng cây đập nhiều nhát vào đầu gia chủ.
Làm nạn nhân tử vong, sau đó lấy đi số tiền gần 12 triệu đồng rồi đem về nhà cất giấu.
Do là ảnh hưởng của cái môi trường không gian mạng.
Thông qua cái Facebook.
Cái nữa là do ảnh hưởng của môi trường, chính cái là môi trường của gia đình.
Gia đình ly hôn, rồi cha mẹ làm ăn xa hoặc bạo lực gia đình dẫn đến đó.
Do tác động của việc mà giáo dục, quản lý của gia đình của đối tượng.
Thứ hai nữa là đối tượng là chủ yếu thích là sống hưởng thụ, lười lao động, dẫn đến sự việc trên.
Cũng liên quan đến người dưới 18 tuổi, nhưng lần này chỉ vì mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Một đối tượng mới 15 tuổi đã đặt mua trên mạng một cây dao.
Sau đó hẹn gặp và dùng dao chém nam thanh niên 16 tuổi khiến nạn nhân tử vong.
Qua các vụ việc trên, có điểm chung giữa các đối tượng phạm tội là thiếu sự quản lý giáo dục của gia đình.
Nghiện game, chỉ trong phút nóng giận, thiếu kiểm chế là ra tay gây nên hậu quả nghiêm trọng.
Ba mẹ con đi làm.
Mới cái mùa dịch này nè.
Em sợ con em chảnh nhiễm bệnh em mới đưa về đây một tháng em cách ly xong.
Cái em để con em ở nhà, em đợi cho nó chích xong rồi em mới đem lên.
Mới chích có một mũi à, em lên trển em làm em chưa có lãnh lương được nữa.
Rồi con em ở nhà em cũng không biết làm sao luôn nữa.
Phối hợp với chính quyền địa phương các cấp cùng với gia đình, nhà trường.
Về giáo dục, về phổ biến giáo dục pháp luật.
Thứ hai nữa là gia đình cũng phải chủ động phối hợp.
Nắm bắt những tâm.
Tư, những nguyện vọng của con em.
Những mâu thuẫn ở đó để phối hợp với chính quyền địa phương.
Kịp thời để ngăn chặn, ngăn ngừa, ngăn chặn xảy ra sự việc đáng tiếc.
Có thể nhận thấy rằng để phòng ngừa phát sinh tình trạng thanh thiếu niên.
Chỉ vì mâu thuẫn nhất thời mà thực hiện hành vi phạm tội nguy hiểm.
Rất cần sự quan tâm, giáo dục đồng bộ từ gia đình đến chính quyền, trường học.
Đặc biệt gia đình đóng vai trò then chốt trong việc phát hiện.
Và ngăn chặn các sự việc mâu thuẫn ngay từ ban đầu.